Trong ngày 30 tháng 4, lượng hành khách nội địa của hai sân bay Nội Bài Hà Nội và Tân Sơn Nhất Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt hơn 160.000 hành khách, trong đó Nội Bài đạt gần 70.000 khách.
Lượng khách của Tân Sơn Nhất đạt gần 91.000 người với 646 chuyến bay, gần 53.000 khách đi và gần 38.000 khách đến.
Để không bị chậm nhỡ chuyến bay, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài khuyến cáo hành khách đi máy bay vào các khung giờ cao điểm nên sử dụng phương tiện công cộng thay vì đi xe cá nhân để giảm áp lực lên sân đỗ ô tô tại nhà ga hành khách T1, làm thủ tục check-in trực tuyến hoặc là check-in tại kiosk, xếp hàng qua cửa soi chiếu an ninh ngay sau khi hoàn thành thủ tục check-in.
Hạn chế người đưa tiễn, chuẩn bị đầy đủ giấy tờ tùy thân và tuân thủ hướng dẫn của nhân viên hàng không.
Còn cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã yêu cầu lực lượng an ninh huy động thêm nhân sự mở máy soi sớm để giải tỏa khách và đề nghị các hãng hàng không bố trí nhân viên hướng dẫn, hỗ trợ hành khách làm thủ tục. Thưa quý
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc đa cấp quy mô lớn trên không gian mạng với số tiền giao dịch đặt cược lên tới gần 2.000 tỷ đồng lần đầu tiên xảy ra tại tỉnh Hải Dương, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương bóc.

Các đối tượng phát triển hệ thống đa cấp tại địa bàn tỉnh Hải Dương, thành phố Hà Nội và một số tỉnh thành khác. Trong thời gian từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 8 tháng 4 năm 2022, tổng số tiền giao dịch đặt cược của người tham gia đánh bạc trên sàn Visa do đường dây của Tuấn tổ chức lên tới gần 2.000 tỷ đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang

Tháng 4, Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine Bộ Y tế đã họp để xem xét các nội dung về việc triển khai tiêm vaccine, trong đó có việc tiêm vaccine phòng COVID-19 nhắc lại lần 2, mũi 4.
Theo đó, đối tượng tiêm là những người từ 50 tuổi trở lên, người từ 18 tuổi trở lên có suy giảm miễn dịch từ thể vừa đến thể nặng, người từ 18 tuổi trở lên thuộc nhóm nguy cơ cao phơi nhiễm với COVID-19, cán bộ y tế, cán bộ tuyến đầu, công nhân các khu công nghiệp.
Loại vaccine sử dụng là vaccine mRNA.
Vaccine do hãng Pfizer hoặc là Moderna sản xuất.
Vaccine do AstraZeneca sản xuất.
Vaccine cùng loại với mũi ba.
Khoảng cách tiêm ít nhất là 4 tháng sau mũi ba.
Người đã mắc covid mười chín sau tiêm mũi 3, hoãn 3 tháng sau khi mắc covid mười chín.
Một tin vui về du lịch, đó là tháng 4, Việt Nam đón gần 70.000 lượt khách, tăng 4,6 lần so với tháng trước, dù được coi là cuối mùa khách quốc tế.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Du lịch, khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 4 là gần 70.000 lượt, tăng 466,7% so với tháng 3.
Bốn tháng đầu năm, Việt Nam đón hơn 92.000 lượt khách, trong đó từ thời điểm mở cửa ngày 15 tháng 3 là hơn 80.000 lượt khách.
Không chỉ khách quốc tế, trong tháng 4, Việt Nam chứng kiến sự trở lại mạnh mẽ của du lịch nội địa với 10,5 triệu lượt khách, tăng trưởng 16,7% so với cùng kỳ năm trước.
Họ hàng lên thành Thăng Long để lập phường nghề, mở ra con phố Hàng Đàn trong 36 phố phường Hà Nội xưa. Cũng là tiếng lòng của diễn viên chúng tôi đấy. Mỗi khi tiếng nhị, tiếng đàn thập lục cất lên là chúng tôi giữa đàn nhạc với lại hát hòa quyện với nhau, một âm thanh của dân tộc.
Chúng tôi rất là vui vì những người đã làm ra những cây đàn như thế này thật là đáng trân trọng.
Chúng em có thời gian để lắng đọng lại, cùng nhìn và được thưởng lãm những nét đẹp truyền thống mà các làng nghề ở vùng ngoại thành Hà Nội nói riêng và cả Việt Nam nói chung, để được có những cái không gian được tìm hiểu thêm về văn hóa Việt Nam.
Cùng chủ đề triển lãm ảnh tư liệu, nhạc công và âm nhạc cổ truyền Việt Nam.
Tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội, số 50 Đào Duy Từ, giới thiệu 60 bức ảnh chụp tại Việt Nam giai đoạn cuối thế kỷ 19, được hai nhà nghiên cứu Đoàn Bắc và Lê Bích sưu tầm và phục chế kỹ thuật số từ nhiều nguồn tư liệu trong và ngoài nước.
Hơn một năm trở lại đây thì các cái kho tư liệu của nước ngoài, đặc biệt là của Thư viện Quốc gia Pháp cũng đã số hóa thành công với tiêu chuẩn rất cao những cái văn bản, những cái tài liệu và đặc biệt là những cái bức ảnh về các xứ thuộc địa từ những thế kỷ.